Người khác lợi dụng cơ sở kinh doanh để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 31 tháng 10, tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke Vui Vui.
Ở phường 4 thành phố Tây Ninh do Trình Minh Đang làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện trong các phòng có 18 người đang hát karaoke.
Tiến hành test nhanh chất ma túy thì phát hiện 14 người dương tính.
Lực lượng kiểm tra tiến hành tạm giữ các đồ vật có liên quan gồm một bộ dụng cụ.
dùng để sử dụng chất ma túy, 8 xe máy, 15 điện thoại di động và 20 triệu đồng.
Một tụ điểm cà phê.
Tụ điểm cà phê tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet vừa bị đội cảnh sát hình sự công an.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Sau nhiều ngày theo dõi ở khu vực quán cà phê A Thịnh có địa chỉ tại 114 Đồng Kè.
Các trinh sát phát hiện nơi đây thường xuyên tụ tập số lượng lớn thanh niên đến xem bóng đá.
Và có biểu hiện tổ chức cá độ bóng.

Tháng 10, lực lượng công an đã đồng loạt ập vào và phát hiện Đặng Hữu Thịnh.
Trần Ngọc Chiến và Nguyễn Đức Thạnh đang tổ chức ghi cá độ bóng đá cho 14 con bạc tại quán.
Thu giữ nhiều tịch đề, hai giản máy vi tính kết nối với các trang mạng cá độ ở nước ngoài.
Gần 70 triệu đồng tiền mặt và hơn 3 đô la Mỹ.
Quán cà phê này do Đặng Hữu Thịnh làm chủ, Chiến và Thạch tham gia cùng ghi cá độ.
Trong suốt một thời gian dài. Hiện vụ việc đang được công an quận Liên Triểu tiếp tục điều tra làm rõ.
Một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá và bước đầu tạm giữ 4 đối tượng.
Cùng nhiều tài liệu tang vật có liên quan.
Theo đó, vào lúc 16 h 30 phút ngày 31 tháng 10, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Khánh Hòa.
Và công an thành phố Nha Trang tổ chức kiểm tra đồng loạt 15 địa điểm có hoạt động đánh bạc.
Dưới hình thức ghi lô đề trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng lập biên bản bắt người phạm tội quả tang tại 4 điểm.
Lập biên bản sự việc tại 11 điểm về hành vi tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an tạm giữ 4 đối tượng gồm Phan Thị Mai Hà trú tại phường Vạn Thắng.
Phan Quốc Quỳnh trú tại xã Diên Điền, huyện Diên Khánh, Mai Thị Thanh Xuân trú tại phường Phước Tiến.
Huỳnh Thị Trúc Thi trú tại phường Phước Hòa cùng hơn 615 triệu đồng, 23 điện thoại.
Một dàn máy tính, một laptop, ba máy in cùng nhiều sổ sách, phơi ghi số lô số đề.
Điều tra bước đầu cho thấy một số điểm tổ chức mua bán lô đề sau đó chuyển toàn bộ tịch đề.
Và tiền cho Phan Thị Mai Hà thông qua mạng xã hội Zalo. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa triệt phá thành công hai đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến.
Qua mạng internet.
Do các đối tượng người Trung Quốc tổ chức và cầm đầu.
Trước đó, giữa năm 2021, qua công tác nắm địa bàn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện một số đối tượng trú tại thành phố Vũng Tàu.
Có biểu hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Sau đó đã phối hợp với cảnh sát hình sự xác minh điều tra.
Vừa kết hợp công tác trinh sát trên không gian mạng.
Đồng thời là chúng tôi kết hợp trinh sát trực.
Tiếp và sử dụng nhiều cái biện pháp kỹ thuật khác.
Để xác định chính xác cái là nhóm đối tượng này có những cái biểu hiện bất thường đó.
Chúng tôi mới tiến hành để xác lập án.
Để khẳng định rằng là những vấn đề này.
Nó phải là có dấu hiệu về hành vi vi phạm pháp luật.
Từ cái cơ sở đấy, chúng tôi mới tiến hành đưa ra những cái phương án.
Hết sức chi tiết, hết sức tỉ mỉ.
Bởi vì cái loại đối tượng này nó rất là xảo quyệt.
Và rất rành về công nghệ thông tin.
Có am hiểu rất là về cái mặt pháp luật.
Có những cái thủ đoạn chống đối lại lực lượng công an.

Sau quá trình điều tra, lực lượng phá án đã khám xét khẩn cấp một căn nhà.
Trên đường Võ Thị Sáu, phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Tại đây, lực lượng công an bắt quả tang các đối tượng.
Wu Tinh Tinh, Wu Kansen, Wu Ji Quang đều quốc tịch Trung Quốc.
Nguyễn Tấn Hy, Lê Thị Cẩm Tú, Đỗ Thị Kim Loan.
Cùng chú tại thành phố Vũng Tàu và Trương Thị Thắm, chú tại huyện Long Điền.
Khám xét căn nhà này và trên xe ô tô.
Do đối tượng Sun Jingo, chồng của Yu Tinh Tinh đang sử dụng.
Cơ quan công an thu giữ 110 điện thoại thông minh, 7 máy vi tính các loại.
Gần 160 thẻ sim điện thoại, 16 thẻ ngân hàng, gần 5.000 đô la Mỹ và các tang vật liên quan.
Mở rộng điều tra, tại một căn nhà trên đường Lê Hồng Phong, phường.
Tại đây, cơ quan công an bắt quả tang Phạm Đức Tiến, quê Điện Biên.
Tống Đại Thành, quê Phú Thọ, cùng Trần Hoàng Huy, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Đang thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng internet.
Tại đây, công an thu giữ 7 điện thoại thông minh.
Máy vi tính được các đối tượng dùng để tổ chức đánh bạc.
Cùng thời điểm, cơ quan công an đã bắt giữ các đối tượng Lưu Hoàng Minh.
trú tại tp hcm và Bùi Thị Minh Nga, trú tại thành phố Vũng Tàu.
Đang điều hành các website đánh bạc.
Khám xét căn hộ này, cơ quan công an thu giữ 84 điện thoại thông minh.
Máy vi tính các loại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đây là hai đường dây đánh bạc trực tuyến.
Trên mạng internet mang tính chuyên nghiệp do các đối tượng người Trung Quốc tổ chức cầm đầu.
Thu hút hàng trăm con bạc tham gia, số tiền đánh bạc lên tới nhiều tỷ đồng.
Để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng tổ chức đã thực hiện nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi. Các đối tượng này thì thường Trung Quốc thì thường thường là lên mạng vào các hội nhóm người Hoa để tìm kiếm những người Hoa sống tại Việt Nam hoặc người Việt Nam gốc Hoa để mà tuyển mộ về làm quản lý, đồng thời tiếp tục lên mà các trang mạng xã hội để tuyển nhân viên.
Thông qua các người quen để tuyển nhân viên vào làm việc để cùng nhau tổ chức cái trang mạng này.
Trang mạng này thì chủ yếu là liên kết ở nước ngoài.
Về phương thức thủ đoạn thì các nhân viên sau khi mà được tuyển mộ dưới quản lý.
Sẽ tập trung là dùng những nick Zalo hoặc Facebook ảo để lên mạng xã hội.
Vào các hội nhóm chơi game để mà rủ rê lôi kéo con bạc.
Khi các con bạc đồng ý chơi game thì các nhân viên này sẽ hướng dẫn các con bạc đăng ký tài khoản.
Điểm mấu chốt trong việc đăng ký tài khoản này là nếu muốn đánh bạc.
Thì phải là cái tài khoản liên kết với ngân hàng và tài khoản chính chủ.
Liên kết đúng với cái tên để sau khi mà thắng bạc thì rút tiền ra được.
Còn về cái tài khoản mà để các con bạc nạp tiền thì là do các đối tượng người Trung Quốc cung cấp.
Cơ quan điều tra đang xác minh để truy tìm những chủ tài khoản này.
Có vai trò gì trong đường dây đánh bạc này.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố gần 20 đối tượng về các hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, trước diễn biến của dịch Covid-19 đang có dấu hiệu phức tạp.
Tỉnh Cà Mau đã cho phép F0 không triệu chứng cách ly, điều trị tại nhà.
Đây là tỉnh đầu tiên ở miền Tây cho phép F được điều trị tại nơi ở.
Và để được thực hiện mục tiêu này thì Cà Mau đã lập hàng loạt trạm y tế lưu động.
Đây là một trong hai trạm y tế lưu động ở phường 8 thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Trạm có 6 thành viên, trong đó có một bác sĩ được tăng cường từ trạm y tế phường.
Khi có thông tin từ người dân.
Cán bộ trạm sẽ xuống tận nhà lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn người dân các biện pháp phòng dịch.
Tụi em chỉ những điều trị những cái thao tác đơn giản như là hạ sốt hoặc là trị ho đồ đó.
Viêm phế quản rồi cho ho cho mọi người, cho những người có cái triệu chứng đó thôi trước mắt.
Rồi kiểm tra thân nhiệt, rồi coi có sốt rồi không đó.
Rồi thêm phần là thường là cái quan trọng nhất là kiểm tra cái BCG.
hiện cà mau có chín mươi sáu trạm y tế lưu động
Sáu trạm y tế lưu động trực thuộc các trung tâm y tế huyện thành phố.
Để chuẩn bị cho việc điều trị các f ở tại nhà.
Ủy ban tỉnh Cà Mau đã mời các chuyên gia từ thành phố Hồ Chí Minh tập huấn kiến thức điều trị.
Địa phương cũng đầu tư thiết bị y tế, cấp thuốc điều trị.
Hiện đã có 43 trạm y tế lưu động ở Cà Mau đã sẵn sàng điều trị cho F.
Các trạm còn lại vẫn cần bổ sung thêm nhân lực, thiết bị và thuốc điều trị. Ở các cái thành phố thì cái.
Con người về cái trạm y tế lưu động thì chúng ta có thể là huy động các lực lượng y tế tư nhân rồi y tế về hưu tham gia.
Nhưng đối với các địa phương thì cái tình hình này thì nói chung nhân lực là cũng còn thiếu.
Chúng ta chủ yếu là chúng ta chia ra cái nhân viên y tế trụ cột vẫn là y tế công.
Rồi sau đó chúng ta huy động thêm các lực lượng y tế tư nhân và y tế về hưu.
Cà Mau có 1.990 giường bệnh điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Để tránh nguy cơ quá tải hệ thống y tế, phương án F0 nhẹ được điều trị tại nhà là hướng đi đúng.
Nhưng để bệnh nhân an tâm điều trị tại nhà, các trạm y tế lưu động cần phải được đầu tư thêm thiết bị thuốc điều trị và cả nguồn nhân lực chất lượng.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ truyền thống hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh cũng yêu cầu người dân không nên lơ là chủ quan bởi số ca nhiễm vẫn còn tăng.
Mặc dù so với lần công bố ngày 24 tháng 10, Thành phố Hồ Chí Minh đã không còn có sự xuất hiện của vùng cam.
Quận Bình Tân đã chuyển từ cấp độ 3 sang cấp độ 2.
Một số quận chuyển từ cấp độ dịch 2 sang cấp độ dịch 1 là quận Tân Phú, quận 4, quận 5, quận 6.
Trong khi đó, số người mắc mới qua xét nghiệm ATPCA cũng giảm sâu.
Nhưng những ngày qua có sự gia tăng nhẹ, hiện đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 11.230 người. Cái cơ sở thu dung điều trị ở tại địa bàn quận huyện của chúng ta.
Chúng ta phải thu gọn lại một số các bệnh nhân còn lại chưa đủ thời gian thì chúng ta buộc phải đưa vào các cơ sở điều trị thu dung.
Cái thứ hai nữa là theo cái lộ trình mà đối với lại các cái bệnh viện dã chiến thu dung trên địa bàn thành phố chúng ta phải thu hẹp lại.
Cái bệnh viện cũng còn một số các bệnh nhân thì sẽ điều chuyển sang cái bệnh nhân khác.
Bệnh nhân đối với lại các bệnh viện khác.
Cái số ca chúng ta có tăng lên.
Thì cái việc này thì theo phân tích đánh giá thì chúng tôi ghi nhận là do các cái công ty xí nghiệp, các cái đơn vị nhà máy đang bắt đầu vào hoạt động sẽ có một số trường hợp nó dương tính.
Có thể là người ta sẽ đã để đề xuất để đưa vào trong các bệnh viện để điều trị cho an toàn cho công nhân người ta hơn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm nhấn mạnh, hiện tp hcm vẫn còn ở cấp độ 2.
Trong đó một số phường xã có cấp độ ba.
Khi mỗi ngày có hơn một.
Ca nhiễm, tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp khó lường.
Trong thời gian tới, Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ có chính sách thu hút nhân lực nhằm tăng cường xây dựng mạng lưới y tế cơ sở.
Y tế dự phòng từ thành phố đến phường xã, góp phần nâng cao năng lực phòng ngừa, đủ khả năng ứng phó tốt đối với dịch bệnh.
Sau gần 4 tháng đóng cửa, ngày 1 tháng 11, chợ đầu mối Bình Điền, chợ hải sản lớn nhất tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoạt động trở lại với khoảng 30% công suất.
Bắt đầu từ 16 h ngày hôm trước đến 8 h sáng ngày hôm sau, tiếp nhận hàng hóa từ những đối tác cung cấp cho các bạn hàng ở khu vực tp hcm và các tỉnh lân cận.
Trước đó ít ngày, công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền đã gọi thông báo tới các tiểu thương và hướng dẫn đăng ký các thủ tục ra vào chợ nhằm đảm bảo và tuân thủ các quy định về phòng chống dịch nghiêm ngặt.
Ghi nhận tại cổng chợ, các xe tải vào xuống hoặc lấy hàng đều được kiểm tra kỹ lưỡng.
Đối với các tài xế và tiểu thương đều phải đáp ứng các yêu cầu về tiêm vaccine, kết quả xét nghiệm trong 14 ngày để đảm bảo an toàn.
Người ra vào chợ hiện nay là.
Theo quy định của công ty là phải được cấp thẻ đeo của công ty Bình Điền cấp, và cái thứ hai nữa là phải được tiêm vaccine hai mũi và giấy xét nghiệm âm tính 14 ngày mới được vào chợ.
Với 30% công suất hoạt động, tương đương khoảng 200 vựa, với khoảng 4.000 người trong ngày đầu tiên, gồm nhân viên công ty quản lý và kinh doanh chợ Bình Điền, thương nhân phụ việc bốc xếp, cung cấp dịch vụ.
Khách hàng đến giao dịch. Sản lượng hàng nhập chợ trong đêm đạt hơn 335 tấn hàng hóa các loại trong đêm đầu tiên. Chợ đầu mối có quy mô lớn nhất cả nước này hoạt động trở lại. Đối với các tiểu thương thì chợ mở lại đã đem.

với ba mươi công suất hoạt động tương đương khoảng hai trăm linh vừa với khoảng bốn người trong ngày đầu tiên gồm nhân viên công suất hoạt động thương nhân phụ việc bốc xếp khách sạn khách sạn khách sạn

với ba mươi công suất hoạt động tương đương khoảng bốn người trong ngày đầu tiên gồm nhân viên công suất hoạt động thương nhân khách sạn khách sạn
với ba mươi công suất hoạt động tương đương khoảng bốn người trong ngày đầu tiên gồm nhân viên công suất hoạt động thương nhân khách sạn khách sạn